Ngày 25 tháng 10, cơn bão Otis mạnh cấp 5 đã đổ bộ vào khu vực ven biển bang Guerrero của Mexico.
và các địa phương lân cận, tàn phá nặng nề nhà cửa, các công trình xây dựng và hệ thống hạ tầng.
Trong đó bao gồm khu nghỉ dưỡng nổi tiếng thế giới Acapulco.
Bão Otis đã cuốn phăng hầu hết các kết cấu gắn liền với nhà cửa, công trình xây dựng gần bờ.
Như hệ thống cửa, mái nhà.
Lượng mưa lớn đã khiến hệ thống giao thông tê liệt, nhấn chìm nhiều phương tiện giao thông.
Được xem là cơn bão lớn nhất trong nhiều năm gần đây, cơn bão xuất phát từ Thái Bình Dương.
Cũng đã khiến nhiều khu vực duyên hải phía tây Mexico bị mất điện.
Đồng thời làm gián đoạn hoàn toàn hệ thống viễn thông và thông tin liên lạc.
Cùng ngày, hệ thống dịch vụ hành chính công và các cơ sở giáo dục tại khu vực đã dừng hoạt động.
Hiện vẫn chưa có thông tin về thương vong cũng như thiệt hại vật.